Và ở đây chúng ta thấy là ý thức tự giác chấp hành pháp luật và cái sự thượng tôn pháp luật giữa người thi hành công vụ cũng như là đối với người dân thì sẽ được nâng lên.
Và chúng ta thấy rằng là khi cái ý thức của người dân, ý thức thượng tôn pháp luật với cái tinh thần trách nhiệm của người thi hành công vụ đã được hợp lại.
Thì đây là một cái mà làm tốt được cái đợt cao điểm này.
Lực lượng cảnh sát giao thông trong đợt ra quân lần này thì sẽ tập trung xử lý ở cả ba lĩnh vực, đó là đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn về công tác triển khai ở cả ba lĩnh vực này như thế nào?
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an thì chúng tôi tập trung vào xử lý cả ba lĩnh vực: đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Và đối với lĩnh vực đường bộ thì tập trung xử lý những hành vi là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông.
Ví dụ như là những hành vi vi phạm về nồng độ cồn, vi phạm về sử dụng chất kích thích ma túy.
Chạy quá tốc độ quy định và lạng lách đánh võng, tụ tập đua xe trái phép.
Và trong dịp Tết thì tập trung xử lý những hành vi mà đón trả khách không đúng quy định, là chở quá số người quy định.
Và trong lĩnh vực đường thủy thì tập trung xử lý những hành vi là bến bãi đò ngang chở quá người khi đi trên các phương tiện thủy.
Và với đường sắt thì tập trung chỉ đạo xử lý các đơn vị địa phương là xử lý những trường hợp mà mở đường ngang trái phép.
Và chúng ta thấy là đây là những cái vụ tai nạn giao thông vừa qua đối với những cái tai nạn đường sắt là hết sức thảm khốc.
Có thể nói rằng là ngày càng thì các đối tượng chống người thi hành công vụ thì càng có những diễn biến phức tạp và ngày càng manh động hơn.
Vậy thì việc đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi mà thi hành công vụ trong đợt cao điểm ra quân này được Cục Cảnh sát Giao thông quán triệt như thế nào thưa đồng chí?
Trước hết là chúng tôi chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông phải làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Và chủ động nắm bắt tình hình đối với những đối tượng, địa bàn, tuyến đường thường xuyên xảy ra những cái trường hợp mà chống người thi hành vụ và đua xe trái phép.
Và chúng tôi xây dựng những tình huống cụ thể và thực tập những tình huống đó để khi mà tình huống xảy ra thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ chủ động triển khai thực hiện.
Và vấn đề thứ ba nữa là tạo được cái sự đồng thuận của dư luận xã hội lên án những hành vi chống người thi hành công vụ.
Tụ tập đua xe trái phép.
Để tạo thành một cái môi trường giao thông lành mạnh.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân vui xuân đón Tết an toàn.
Bên cạnh cái sự quyết tâm của lực lượng công an nói chung và lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng.
Thì việc nâng cao ý thức của người tham gia giao thông là một điều hết sức quan trọng.
Vậy thì qua đây đồng chí có thể chia sẻ như thế nào để nhân dân cùng hiểu, cùng giúp đỡ và thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông ạ?
Đối với lực lượng cảnh sát giao thông, chúng tôi đặt ra là ba cái.
Tiêu chí là khi thực hiện nhiệm vụ thì chúng ta phải nói để cho dân nghe.
Và dân nghe rồi thì dân sẽ hiểu và người dân chấp hành.
Và chúng tôi đặt ra những cái phần việc cụ thể là cảnh sát giao thông nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Và lực lượng cảnh sát giao thông mỗi ngày, mỗi người chọn một việc tốt vì nhân dân.
Và chúng tôi thấy rằng là cái niềm hạnh phúc lớn nhất của lực lượng cảnh sát giao thông.
Là mỗi người dân khi tham gia giao thông về nhà.
An toàn thì chúng tôi thấy là đây là một niềm vui rất lớn.
Và cũng là động viên cho lực lượng cảnh sát giao thông của chúng tôi hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Một lần nữa xin được cảm ơn Thiếu tướng Lê Xuân Đức đã mang đến những thông tin rất đáng chú ý.
Và những chia sẻ rất là hữu ích đến khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.